hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nếu đúng phải xử lý nghiêm, góp phần tạo môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch, công bằng và chống thất thu thuế.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, báo chí Nhật Bản đưa tin công ty Tenma Nhật Bản đã khai báo với các nhà chức trách Nhật.
Về việc công ty con là công ty trách nhiệm hữu hạn Tenma Việt Nam đã hai lần hối lộ tổng cộng 25 triệu yên.
Tương đương 5,4 tỷ đồng cho một số cán bộ công chức Việt Nam.
Số tiền này được cho là sáng kiến đánh đổi việc công ty này phải nộp khoản thuế giá trị gia tăng.
Cho nhà nước Việt Nam khoảng 400 tỷ đồng.
Sự việc đang được phía Nhật Bản tích cực điều tra và các cơ quan chức năng Việt Nam.
Cũng đang trong quá trình thanh tra, giả soát đối tượng vi phạm nêu trên.
Liên quan đến vụ việc này, đại diện thanh tra Bộ Tài chính cho biết bộ này đang làm tờ trình.
Để báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ.
Tổng cục Hải quan vào ngày 26 tháng 5 đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 27 tháng 5 đối với ông Trần Thành Tô, Cục trưởng Cục Hải quan Bắc Ninh.
Để phục vụ công tác thanh tra, kiểm tra.
Liên quan đến nghi vấn trên.
Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với nhóm bị cáo chuyên sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Và làm giả giấy chứng minh nhân dân rồi chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Nhóm này gồm Nguyễn Đình Trà, trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh, Võ Đình Sang.
Và Lương Bảo Diệp cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Theo nội dung vụ án, do có mối quan hệ quen biết từ trước nên tháng 7 năm 2018.
Sang xuống thành phố Hồ Chí Minh gặp Trà, đặt vấn đề nhờ xin việc.
Vì Trà đang là nhân viên giao thẻ tín dụng của công ty cổ phần vận tải chuyên nghiệp.
Và là người được quyền truy cập vào ứng dụng theo dõi các thẻ tín dụng đã giao cho khách hàng.
Nên biết được ở Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng có nhiều sơ hở.
Sau đó Trà cung cấp cho Sang danh sách thông tin những khách hàng đã được duyệt thẻ.
Sau khi về lại Đắk Lắk, Sang tìm liên hệ làm được 17 giấy chứng minh nhân dân giả.
Làm lại được 17 số điện thoại di động.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 9 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Sang, Trà và Lương Bảo Diệp đã kích hoạt được 17 thẻ tín dụng, rút chiếm đoạt trên 900 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm nhận thấy các bị cáo có thái độ hối cải.
Thành khẩn khai báo, có khắc phục bồi thường nên đã tuyên giảm hình phạt tù cho Nguyễn Đình Trà.
Từ 18 năm xuống 16 năm tù giam, Võ Đình Sang từ 20 năm xuống 18 năm tù giam.
Cùng về hai tội danh nêu trên.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp chủ trì phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Nam.
Phòng Cảnh sát Ma túy Công an tỉnh Long An vừa bắt giữ một đối tượng mang theo súng.
Để vận chuyển hơn 20 kg ma túy.
Thực hiện chuyên án của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An.
Dạng sáng ngày 26 tháng 5, tại khu vực mốc 209.1 thuộc ấp Tầm Đuông.
Xã Bình Hiệp, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Phá án đã phát hiện và bắt giữ Trần Tuấn Khanh, sinh năm 1990.
Tạm trú tại quận 8, tp hcm, khi đang vận chuyển trái phép hơn 20 kg ma túy.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu giữ 3 khẩu súng, 25 viên đạn, một xe gắn máy.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp đang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ vụ việc.
Sáng qua tại đoạn sông Cầu thuộc thôn Nà Ỏi, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Người dân phát hiện một xác chết trên sông.
Trong tình trạng đang phân hủy và báo với cơ quan chức năng.
Qua công tác điều tra ban đầu, xác định tử thi là anh Hà Cát Hoàn, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại bản Giềng, xã Dương Quang, thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn.
Thông tin ban đầu được biết, Hoàn chưa lấy vợ, đang sống cùng với bố mẹ.
3 ngày trước Hoàn đã đi khỏi nhà.
Nguyên nhân cái chết của anh Hoàn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn điều tra làm rõ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho biết hôm nay đã 41 ngày Việt Nam không có ca mắc mới ở cộng đồng.
Đặc biệt là trong ngày hôm nay, dự kiến bệnh nhân số 19.
Người đã 3 lần ngừng tim trong quá trình điều trị được công bố khỏi bệnh.
Đến thời điểm này đã có 272 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được chữa khỏi.
Chiếm 83% tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta.
Năm bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Tuyến trung ương trong tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.